đây là một doanh nghiệp xuất khẩu gỗ ở long an
Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay. Đây là một doanh nghiệp xuất khẩu gỗ ở Long An. Những năm qua, với sự xuất hiện của nhiều doanh nghiệp chế biến gỗ FDI.
Doanh nghiệp này đã đầu tư mạnh mẽ để nâng cao chất lượng sản phẩm và sức cạnh tranh trên thị trường.
Với tổng số vốn đầu tư hàng chục triệu đô la Mỹ, công ty này sở hữu những thiết bị hiện đại nhất trên thế giới.
Như máy may gỗ, máy cắt laser tự động tương đương công nghệ của hãng Toyota.
Máy chạm tự động của Đức, loại máy có thể chạm trổ không thua kém các nghệ nhân lành nghề ở độ tinh xảo.
Và thậm chí hơn hẳn ở độ đồng đều.
Theo những người điều hành doanh nghiệp này, công ty thậm chí còn đầu tư cả những máy móc sản xuất phụ kiện.
Cho sản phẩm của họ như kim loại, vải, da, khép kín và nâng cao chuỗi giá trị.
Chúng ta có thể làm tăng cái năng suất lên cao rất nhiều lần.
Đồng thời là về chất lượng cũng vậy, nó rất là đồng đều và rất là chính xác.
Chúng ta có thể tự tin là chúng ta cạnh tranh được với các nước ở khu vực châu Á và thế mạnh về đồ.
Hiện những tập đoàn điều hành khách sạn và nghỉ dưỡng 5 sao lớn trên thế giới.
Như Starwood, Accor, IHG, Marriott, Hilton, Fairmont đều muốn chọn doanh nghiệp Việt thiết kế và thi công.
Năm ngoái, chúng tôi đã đưa 70 công nhân đến vùng biển Caribe để thực hiện công trình nội thất cho Park Hyatt.
Một khách sạn 5 sao hàng đầu. Doanh thu từ công trình là hơn 16 triệu đô la Mỹ.
Đó chỉ là một trong số hàng loạt các doanh nghiệp sản xuất, xuất khẩu gỗ đang vươn lên mạnh mẽ.
Trong những năm qua, đặc biệt năm 2018 đánh dấu bước tiến vượt bậc của ngành chế biến và xuất khẩu gỗ của Việt Nam.
Với kim ngạch xuất khẩu lên tới trên 9,3 tỷ USD, ngành này chính thức vượt qua ngành thủy sản.
Trở thành mặt hàng có giá trị lớn nhất trong toàn ngành nông nghiệp.
Cùng với đó, giá trị xuất siêu lên tới 7 tỷ USD, đứng đầu trong các ngành kinh tế xuất khẩu của Việt Nam.
Kết quả này đánh dấu sự nỗ lực vượt bậc của cả chính phủ và các doanh nghiệp xuất khẩu gỗ.
Ngành gỗ và đặc biệt là về cái việc chế biến gỗ xuất khẩu của Việt Nam đã có cái bước tiến vượt bậc. Cách đây chỉ khoảng 15 năm thôi.
Như vậy là cái kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam là chỉ có khoảng mấy trăm triệu đô la Mỹ.
Và năm 2018 thì kim ngạch của chúng ta đã là 9,4, 9,5 tỷ đô la.
Và theo mục tiêu đến năm 2020 là chúng ta sẽ đạt là 10 tỷ đô la Mỹ.
Được cái giá trị gia tăng thấp nhất.
Bởi vì theo như thống kê thì chúng ta biết rằng là trong sản xuất.
Thì chúng ta có thể tạo được cái giá trị gia tăng vào khoảng 5, 10 đến 15%.
Tuy nhiên, nếu chúng ta tập trung vào khâu thiết kế.
Thì thiết kế đấy mới tạo ra được cái giá trị vào khoảng từ 15 cho đến 50.
Thế còn nếu có thương hiệu.
Nếu có thương hiệu thì chúng ta có thể đạt được cái giá trị gia tăng.
Thậm chí lên đến 100, 200%.
Nếu như tổng giá trị trong chuỗi sản xuất đồ gỗ trên thế giới là khoảng 140 tỷ USD.
thì giá trị hàng hóa tiêu dùng của người sử dụng lên đến hơn 450 tỷ USD.
Bao gồm giá trị của thương mại, thiết kế, phân phối, thương hiệu.
Hiện tại cả nước có khoảng 4.500 doanh nghiệp kinh doanh chế biến gỗ.
Trực tiếp sản xuất và xuất khẩu là khoảng 1.500 doanh nghiệp.
Tuy nhiên cho tới nay mới chỉ có một vài doanh nghiệp xây dựng được thương hiệu quốc tế.
Cũng phải nói là ngành gỗ nó hình như chỉ mới bắt đầu.
Mặc dù là cũng bây giờ là xuất khẩu là cũng là tay chơi trong cái top 10, top 5 của thế giới đấy.
Nhưng mà chưa có những thương hiệu gỗ.
Thì cái này là cái phải làm.
Các cái sản phẩm của mình là cái tính thương hiệu mà gắn với đẳng cấp sản phẩm mới là chưa được chú trọng.
Và tôi có nói chuyện với Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải thì anh Hải cũng nói là.
Sẽ phải tập trung rất nhiều cho thương hiệu gỗ Việt Nam.
Trước tình hình đó, hàng loạt chuyên gia nhận định.
Ngành gỗ cần phải có bước phát triển đột phá trong công tác xây dựng thương hiệu.
Nhằm làm chủ được công đoạn có giá trị gia tăng cao nhất trong chuỗi sản xuất đồ gỗ toàn cầu.
Và cái bước đầu tiên mà chúng ta đã đạt được đó là cái kim ngạch.
Đã có thể nói là phát triển vượt bậc, đã lên đến gần 10 tỷ đô la Mỹ.
Thì đây là một cái sự kết quả hết sức là đáng khích lệ và có thể nói hết sức đáng vui mừng.
Thế còn cái việc tiếp theo là chúng ta còn phải làm rất nhiều.
Ví dụ xây dựng cái thương hiệu của các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Để chúng ta có thể xuất khẩu với các cái thương hiệu của chính các doanh nghiệp Việt Nam.
Thì hiện nay mới chỉ có một số rất ít các doanh nghiệp làm được điều đó.
Và cái thứ ba là cái hệ thống phân phối ở trên khu vực cũng như là trên thị trường thế giới.
Thì cũng còn phụ thuộc nhiều vào các đối tác nước ngoài.
Và trực tiếp ở tại các cái nước mà chúng ta có cái thế mạnh về xuất khẩu.
Thì đây là những cái việc mà các doanh nghiệp Việt Nam cần phải cố gắng hơn.
Và đầu tư hơn nữa vào hệ thống phân phối cũng như là nâng cao cái chất lượng sản phẩm.
Và xây dựng quảng bá cái thương hiệu của chính mình.
Tại các thị trường chúng ta xuất khẩu.
Tiêu thụ toàn cầu cho mặt hàng gỗ là 428 tỷ đô la.
Nhưng Việt Nam thì mới chỉ sản xuất có 2% của cái con số 428 tỷ đô la này.
Và cái thương mại đồ gỗ toàn cầu là hơn 100 tỷ đô la.
Thì Việt Nam là mới chiếm có hơn 6% thôi.
Cho nên tôi nghĩ là cái miếng bánh này còn rất lớn.
Tôi nghĩ là hiện giờ thì cũng là những cái lúc mà Việt Nam nên xác định lại.
Cái vị thế của ngành gỗ, xác định được cái mục tiêu viễn cảnh.
Cũng như là xác định được những nhận dạng được.
Và xác định được những cái ưu tiên nguồn lực.
Cũng như từ đó thiết kế những cái cơ chế chính sách phù hợp.
Công tác làm marketing rất quan trọng.
Mà cái đó là cái mảng yếu nhất của chúng ta.
Lý do mà chúng ta marketing yếu.
Bởi vì chúng ta cái ngành này đi ra ngoài tiếp thị.
Chúng ta cũng rất là mới.
Thứ hai là bản thân trong nước chúng ta không có những cái trung tâm hội chợ rất lớn.
Và cả không có những cái môi trường để cho khách họ tới.
Để mà họ tham gia mua bán.
Trong tương lai, chúng tôi hy vọng rằng với sự hỗ trợ của nhà nước.
Và với nhiều doanh nghiệp khác.
Chúng ta sẽ làm thay đổi cái hình ảnh đó.
Bằng cách là chúng ta có nhiều trung tâm hội chợ triển lãm đủ tầm cỡ.
Để khách có thể mua hàng trực tiếp tại Việt Nam.
Nhận rõ thực tế đó, thời gian qua.
Bộ Công Thương đã chú trọng hỗ trợ doanh nghiệp gỗ.
Bằng cách hỗ trợ tổ chức chuỗi các hội chợ chuyên ngành đồ gỗ Việt.
Tại Việt Nam.
Và thậm chí hỗ trợ doanh nghiệp gỗ tham gia các hội chợ quốc tế.
Để quảng bá thương hiệu.
Đây là hội chợ quốc tế đồ gỗ và mỹ nghệ xuất khẩu Việt Nam 2019.
Do Hội Mỹ nghệ và Chế biến gỗ Tp hcm Hawa.
Tổ chức tại tp hcm với sự hỗ trợ của Bộ Công Thương.
Gần 2.500 gian hàng, hơn 500 doanh nghiệp gỗ trong nước tham gia.
Và quan trọng hơn, hội chợ thu hút khách tham quan.
Tới từ hơn 80 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Những thương hiệu Việt được quảng bá trực tiếp.
Tới khách hàng quốc tế và những hợp đồng lớn đã được ký kết.
Với sự thành công của hội chợ này.
Nhiều hiệp hội chế biến gỗ của các tỉnh thành khác.
Cũng lên kế hoạch tổ chức hội chợ quốc tế để quảng bá thương hiệu.
Trong năm nay chúng tôi cũng sẽ tổ chức.
Chương trình thiết kế giống như ở bên Hawa.
Là Hiệp hội Chế biến gỗ và Thủ công mỹ nghệ.
Để làm sao tạo ra một cái sân chơi.
Tạo ra một cái môi trường.
Và đồng thời tạo ra một cái không khí.
Để thúc đẩy các doanh nghiệp chế biến gỗ Việt Nam.
Quan tâm nhiều hơn đến vấn đề thiết kế sản phẩm.
Và từ quan tâm đến vấn đề.
Thiết kế sản phẩm.

Sẽ quan tâm đến vấn đề thương hiệu của sản phẩm.
Đây là hai khâu sẽ gắn chặt với nhau.
Và tôi tin rằng trong một thời gian rất ngắn.
Với cái khả năng phát triển của ngành công nghiệp chế biến gỗ hiện nay.
Thì vấn đề thương hiệu, vấn đề thiết kế.
Của ngành chế biến gỗ Việt Nam.
Cũng sẽ có một tốc độ tăng trưởng rất mạnh.
Bên cạnh đó, một số doanh nghiệp gỗ cho rằng.
Công tác quảng bá thương hiệu quốc tế rất tốn kém.
Và nếu như từng doanh nghiệp tự làm.
Theo những kế hoạch đơn lẻ.
Sẽ không mang lại hiệu quả cao.
Vì vậy, ngành công thương và các doanh nghiệp sản xuất, chế biến gỗ.
Cần phối hợp chặt chẽ hơn trong công tác quảng bá sản phẩm.
Thương hiệu ra thị trường quốc tế.
Nhằm đạt được hiệu quả cao nhất.
Thì tôi nghĩ rằng là nên hình thành một cái quỹ.
Có thể một năm nó không đủ.
Nó không đủ cho đi tiếp thị ra thế giới.
Có thể ta năm nào cũng để đó.
2-3 năm tôi gom lại một lần.
Cái đây đây thì tấm đây ta.
Có quy mô một chút.
Thì đằng nào Việt Nam cũng có tiếng trên thế giới.
Chúng ta đứng thứ năm thế giới.
Về cung cấp đồ gỗ mà.
Cho nên là cái tầm cỡ chúng ta đi ra ngoài.
Thì không thể chút xíu được.
Nó phải có cái tâm nào đó để coi được.
Rồi cái tạo qua cái tầm đó.
Thì mình mới thuyết phục được cái người mua hàng.
Chứ không thể là.
Cái người mua hàng người ta thấy.
Tới người ta thấy cái booth chúng ta.
Cái gian hàng chúng ta quá nhỏ.
Cái niềm tin vào trong đó nó không có.
Bộ Công Thương hỗ trợ tích cực.
Để doanh nghiệp quảng bá thương hiệu ra thị trường quốc tế.
Các doanh nghiệp gỗ nhận thức rõ ràng.
Về một chiến lược tổng thể phát triển thương hiệu gỗ.
Đó là những tiền đề quan trọng.
Để Việt Nam xây dựng những thương hiệu đồ gỗ.
Có uy tín quốc tế.
Nhằm đưa ngành gỗ Việt Nam tiếp cận công đoạn.
Có giá trị gia tăng cao nhất.
trong chuỗi sản xuất đồ gỗ toàn cầu.
Thưa quý vị, ngành gỗ Việt Nam trong những năm qua.
Đã đạt được sự phát triển đáng khích lệ.
Tuy nhiên, đó mới chỉ là thành công bước đầu.
Ở những công đoạn có giá trị gia tăng không cao.
Công đoạn có giá trị gia tăng cao nhất.
Là phát triển thương hiệu quốc tế.
Để có thể từ đó cung cấp tới cho các khách hàng cá nhân.
Hộ gia đình thông qua kênh bán lẻ.
Vẫn là mục tiêu.
Mà các nhà sản xuất trong nước hướng tới.
Và trong khi công đoạn khai thác, gia công.
Chế biến gỗ đã gần đạt tới giới hạn.
Thì chính công tác phát triển thương hiệu.
Sẽ quyết định tốc độ tăng trưởng.
Của ngành gỗ trong những năm tới.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về chương trình.
Đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Địa chỉ email đồng hành cùng doanh nghiệp.
Số điện thoại 0243 266 9503.
Chương trình được phát sóng vào lúc 20 h thứ tư hàng tuần.
Phát lại vào lúc 16 h ngày thứ sáu.
Quý vị và các bạn cũng có thể theo dõi.
Chương trình trên trang web nhândântv vn.
Hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.